Đến thời điểm này, cơ quan chức năng tỉnh Phú Thọ đã xác minh được 263 trường hợp tiếp xúc gần và có tiếp xúc đối với các trường hợp có nguy cơ mắc bệnh.
Tất cả đã được cách ly theo quy định.
Tỉnh cũng đã yêu cầu trung tâm y tế các địa phương cần tiếp tục ra soát, khoanh vùng những người có nguy cơ để có biện pháp xử lý kịp thời, tăng cường giám sát cộng đồng.
Việc cách ly tập trung và cách ly tại nhà phải được thực hiện theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với các trường hợp đưa đi cách ly, cần chủ động chuẩn bị các phương tiện để bảo đảm an toàn các đối tượng và cộng đồng.